Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ ra quân.
Thực hiện năm an toàn giao thông 2017, đợt hoạt động cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tết Nguyên đán Đinh Dậu và mùa lễ hội xuân hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia dự và phát biểu chỉ đạo.
Với chủ đề xây dựng văn hóa giao thông trong thanh thiếu nhi.
Với tinh thần tính mạng con người là trên hết, với mục tiêu phấn đấu giảm từ 5 đến 10% số vụ.
Số người chết, số người bị thương vì tai nạn giao thông so với năm 2018.
Khắc phục ùn tắc giao thông tại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh và các trục giao thông chính.
Không để ủn tắc kéo dài trên 30 phút, bảo đảm tuyệt đối trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ năm APEC Việt Nam 2017 và các sự kiện chính trị xã hội lớn của đất nước.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, các bộ ngành đoàn thể và Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Khắc phục ùn tắc giao thông với phương châm chỉ đạo điều hành trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông năm 2000.
Là thường xuyên, kịp thời, thực tiễn, dứt điểm, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Và hiệu lực của thực thi công vụ trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Xử lý triệt để các điểm đen về an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Đồng thời tăng cường thanh tra, tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm minh.
Cương quyết các hành vi có nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phải chủ trì xây dựng chương trình hành động cụ thể.
Để triển khai thực hiện chủ đề xây dựng văn hóa giao thông trong thanh thiếu nhi.
Giảm đến mức thấp nhất tai nạn giao thông liên quan đến thanh thiếu nhi.